Thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Cho ý kiến về việc giảm số lượng Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh.
Nhiều đại biểu đề nghị chính phủ cần có đánh giá tác động thật kỹ vì đổi mới phải đồng thời.
Nhằm đáp ứng yêu cầu nâng cao hiệu quả hoạt động và chất lượng công việc.
Chứ không chỉ nhằm mục tiêu giảm biên chế.
Theo tờ trình của Chính phủ liên quan đến việc giảm số lượng Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh.
Cấp huyện, Phó trưởng ban chuyên trách Hội đồng nhân dân cấp tỉnh.
Chính phủ trình xin ý kiến Quốc hội.
Loại ý kiến thứ nhất, đề nghị giảm số lượng Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh.
Cấp huyện, phó trưởng ban chuyên trách của Hội đồng nhân dân cấp tỉnh từ hai người xuống còn một người.
Loại ý kiến thứ hai đề nghị giữ nguyên như hiện hành, Chính phủ thống nhất với loại ý kiến thứ nhất.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu không đồng tình với quan điểm của chính phủ.
Ban soạn thảo có lý giải trong tờ trình của Chính phủ về việc giảm số lượng Phó Chủ tịch Hội đồng dân tỉnh.
Nhằm đảm bảo thực hiện đúng tinh thần nghị quyết 18. Giảm đồng loạt như vậy.
Để có sự đồng bộ về tổ chức bộ máy của Hội đồng nhân dân các cấp.
Cách lý giải này là chưa thật sự hợp lý vì chúng ta phải đảm bảo đạt được hai mục tiêu song song là.
Bộ máy giảm, không tăng biên chế nhưng vẫn đảm bảo hiệu quả chất lượng hoạt động.
Nếu không xét điều kiện thực tiễn của từng địa phương đơn vị mà chỉ giảm cơ học.
Thì không hiệu quả dẫn đến việc chúng ta phải sửa luật thường xuyên. Vấn đề chúng ta phải đánh giá cho được cái số lượng hiện hành này với cơ cấu hiện hành thì hiệu quả hội đồng nhân dân có được nâng lên hay không? Và nếu giảm nó đi theo cái phương án của chính phủ thì có làm giảm cái hiệu quả hoạt động hội đồng nhân không hay là nâng lên? Trong cái đánh giá.
Giảm phó chủ tịch hội đồng dân. Trong khi chúng ta đưa ra cái quy định đó dựa trên một cái ý kiến đó, mặc dù tôi biết rằng đảng có nghị quyết về vấn đề này, song nghị quyết cũng phải dựa trên cái thực tiễn để đánh giá.
Tôi lấy một cái ví dụ như vậy để tôi muốn nói đến tính khách quan và tính thực tiễn trong cái vấn đề sửa luật và bổ sung luật.
Các đại biểu cho rằng không thể vì một yếu tố nào mà đánh mất vị trí vai trò của một cơ quan dân cử.
Cũng tại phiên thảo luận liên quan đến vấn đề phân quyền phân cấp và ủy quyền.
Các đại biểu đề nghị cần nghiên cứu sửa đổi, bổ sung các điều khoản về nhiệm vụ, quyền.
Cụ thể của mỗi cấp chính quyền địa phương trong luật tổ chức chính quyền địa phương.
Đồng thời rà soát các luật chuyên ngành có liên quan để bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ.
Đồng thời bảo đảm thực hiện chủ trương của Đảng là tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế, nâng cao hiệu quả chất lượng hoạt động.